Trong phiên làm việc vào sáng nay, các đại biểu Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về dự án luật trồng trọt.
Vẫn còn nhiều băn khoăn liên quan đến quy định về quản lý phân bón và sử dụng chất cấm trong sản xuất, bảo quản nông sản.
Thảo luận về dự án luật, đa số các đại biểu Quốc hội đều cho rằng ban hành luật trồng trọt là cần thiết.
Nhằm thiết lập khung pháp lý, điều chỉnh các quan hệ xã hội trong lĩnh vực trồng trọt.
Bảo đảm tính minh bạch, hiệu quả, khả thi để phát triển trồng trọt theo định hướng thị trường.
Bảo đảm yêu cầu phát triển bền vững, đảm bảo an ninh lương thực, nâng cao thu nhập, cải thiện đời sống nông dân.
Thích ứng với biến đổi khí hậu và hội nhập kinh tế quốc tế.
Tuy nhiên, cho ý kiến về việc quản lý phân bón, nhiều đại biểu cho rằng nội dung trong dự thảo luật còn quá sơ sài.
Chưa đáp ứng nhu cầu thực tiễn đặt ra như tình trạng nhập khẩu phân bón kém chất lượng, phân bón không bảo đảm vệ sinh môi trường.
Đề nghị nghiên cứu bổ sung các quy định về tính nguyên tắc xuất khẩu, nhập khẩu phân bón như kiểm soát chặt chẽ việc nhập khẩu phân bón.
Việc nhập khẩu phân bón phải đảm bảo về chất lượng, vệ sinh môi trường, ưu tiên sử dụng phân bón trong nước.
Chỉ nhập khẩu phân bón khi nguồn cung trong nước không đáp ứng, ưu tiên trong việc nhập khẩu phân bón hữu cơ.
Trong khi đó, băn khoăn về những hành vi bị nghiêm cấm trong hoạt động trồng trọt, đại biểu Mùa A Vảng, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Điện Biên cho rằng.
Quy định chưa bao hàm đủ các hành vi mà thực tế đã xảy ra như sử dụng chất cấm trong sản xuất, bảo quản nông sản và khai thác tài nguyên trái phép để trồng trọt, canh tác.
Tôi đề nghị Quốc hội xem xét bổ sung thêm hai nội dung sau vào điều 9 về các hành vi bị nghiêm cấm như sau.
Một là sử dụng hóa chất gây hại đến sức khỏe con người trong sản xuất và bảo quản nông sản.
Để hướng tới một nền nông nghiệp hữu cơ, sản phẩm sạch thì việc cấm sử dụng hóa chất gây hại đến sức khỏe con người.
Cần được quy định cụ thể trong luật như là một điều kiện bắt buộc để nâng cao ý thức của con người vì sức khỏe cộng đồng và người tiêu dùng.
Hai là chặt phá rừng đặc dụng, rừng phòng hộ đã được quy hoạch và công bố vào hoạt động trồng trọt.
Bởi lẽ thời gian qua rừng ở nhiều nơi bị chặt phá, đặc biệt là khu vực nông thôn, miền núi, vùng kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn thường xuyên xảy ra.
Đã làm suy kiệt dần các nguồn nước và tài nguyên rừng.
Dự kiến, dự án luật trồng trọt sẽ được thông qua tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14.